Đa phần các hộ dân đều đồng tình, ủng hộ việc nhân rộng mô hình này, bởi họ đều nhận thức được rằng việc xuất hiện của những mắt thần sẽ giúp an ninh trật tự của khu vực được đảm bảo hơn, hạn chế các hành vi phạm tội xảy ra. Cả nói chung là lắp thì nó an toàn chung cho tất cả mọi người, không phải cứ gia đình, tất cả cho toàn xã hội luôn. Lắp camera này thì rất là yên tâm, thực ra thì nó chỉ là cái là an toàn cho mình thôi, ngủ thì nó ngon hơn. Việc lắp camera nhân rộng của các ngõ ngách thành phố này thì tôi thấy là tôi rất ủng hộ để cho bảo đảm an ninh cho toàn người dân. Lắp được camera thì là rất tốt cho người dân và cho thành phố. Người dân rất là hưởng ứng tích cực và tham gia ủng hộ cơ quan công an trong việc lắp đặt các cái camera an ninh giám sát, cũng là để nâng cao cái hiệu quả đảm bảo an ninh.
Hiện trên địa bàn phường Phúc Diễn đã lắp được 175 camera ở 15 tổ dân phố trực thuộc phường để phục vụ công tác điều tra, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mặc dù chỉ mới triển khai trong 2 tháng nay, nhưng mô hình đã đạt được một số hiệu quả nhất định.
Từ khi mà công an phường mà đã lắp đặt được 175 cái vị trí bắt cam thì là công an phường cũng đã trực tiếp đấu tranh, khai thác khám phá qua cái camera an ninh để là phát hiện và bắt giữ được là 4.
Đối tượng hai và khám phá.
Hai vụ việc của 4 đối tượng liên quan đến trộm cắp xe máy trong nhà dân và laptop.
Từ khi mà lắp đặt cái camera thì cái hiệu quả phòng chống là về các loại tội phạm trộm cắp là nó lên được nâng lên cao.
Tại phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, việc triển khai mô hình lắp đặt camera cũng đang được lực lượng công an nhanh chóng thực hiện.
Việc triển khai hệ thống camera an ninh đã có tác dụng tốt trong việc răn đe, ngăn chặn các đối tượng có ý định thực hiện hành vi phạm tội.
Một số loại tội phạm như cướp giật, trộm cắp tài sản có xu hướng giảm.
Từ khoảng một tháng nay, khi khu vực ngã tư này được công an phường lắp đặt camera và thường xuyên giám sát hình ảnh, những người dân sinh sống tại đây yên tâm hơn rất nhiều.
Trước đây ở xung quanh khu vực này thì việc mà xảy ra ăn trộm, ăn cắp rất rất là nhiều.
Nhưng mà gần tháng nay rồi, thì khi mà các chiến sĩ công an đã lắp camera ở đây.
Thì mình cảm thấy được an toàn hơn rất nhiều, mọi người dân an toàn khi mà hoạt động và sinh sống ở đây.
Với hộ gia đình của anh Lâm, sau khi lắng nghe các chiến sĩ công an tuyên truyền về lợi ích, hiệu quả của việc lắp camera an ninh, anh cũng rất sẵn sàng.
Anh cho biết sắp tới gia đình sẽ lắp camera hướng ra đường để có thể hỗ trợ, cung cấp hình ảnh, thông tin cần thiết cho lực lượng chức năng.
Vừa nghe các anh ấy tuyên truyền thì tôi thấy cái việc lắp camera này rất là tốt.
Và tôi cũng sẽ sớm triển khai nắp trong thời gian tới.
Camera thì thực ra nó cũng không quá tốn kém.
Mà mình nó cũng đảm bảo, chẳng qua là vừa rồi mình bận quá nên chưa chưa có thời gian để thu xếp để lắp ấy.
Sắp tới chắc mình sẽ thu xếp để lắp.
Về cái camera này thì cái hệ thống camera và cái hình ảnh thì nó rất tốt.
Hình ảnh là đạt tiêu chuẩn và kể cả là xoay.
Và các cái vị trí lắp đặt là có thể xoay ở các hướng.
Đấy mà mình có thể mình điều chỉnh được.
mà mình cài đặt vào trong điện thoại hoặc là cài đặt vào máy tính
Mình có thể điều chỉnh được, mình xem lại các cái thời gian của các cái ngày trước.
Đảm bảo có thể mà cần thiết để phục vụ công tác thì những cái cam này thì mình chủ động được.
Mình có thể xem, mình chủ động được để mà mình khai thác các cái thông tin, các hình ảnh liên quan.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, đến nay, toàn thành phố Hà Nội đã xây dựng, triển khai mô hình camera an ninh.
Tại 121 phường, xã, thị trấn của 30 quận, huyện, thị xã.
Mô hình toàn dân tham gia lắp camera an ninh nếu được nhân rộng.
Không chỉ giúp cơ quan chức năng có thêm đôi tai đôi mắt trong quá trình giải quyết các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Ùn tắc giao thông mà còn góp phần nâng cao hiệu quả phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Bên cạnh đó, hệ thống camera an ninh đã giúp lực lượng công an nhanh chóng trích xuất hình ảnh.
Truy vết các đối tượng phạm tội, kịp thời điều tra, khám phá nhanh nhiều vụ án, trong đó có nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Bên cạnh việc vận động người dân tự nguyện tham gia, thành phố dự kiến sẽ lắp đặt thêm camera an ninh, giám sát tại các tuyến giao thông chính.
Khu dân cư, địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.